Sau hơn một tháng xảy ra trận lũ lịch sử, hôm nay người dân vùng lũ Bản Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Phấn khởi đón nhận cây cầu treo mới đã hoàn thành đúng cam kết để thay thế cho cây cầu đã bị nước lũ cuốn trôi.
Cầu treo mới được làm tại vị trí của cầu treo cũ, có chiều dài 75 m, chiều rộng mặt cầu là 2,4 m.
Bảo đảm cho xe cơ giới loại tải trọng nhỏ, xe máy và người đi bộ lưu thông an toàn.
Tổng kinh phí xây dựng cây cầu mới khoảng 1,5 tỷ đồng.
Đây là cầu treo được các đơn vị của huyện Sapa làm khẩn cấp để phục vụ người dân đi lại và học sinh chuẩn bị khai giảng năm học mới.
Về lâu dài, huyện Sapa sẽ nghiên cứu xây dựng cầu mới bằng bê tông chịu lực ở vị trí khác, bảo đảm bền vững thuận tiện cho người dân.